Chỉ trong tháng 4 và tháng 5 vừa qua, trên địa bàn thành phố Hà Nội đã liên tiếp xảy ra hai vụ mất trộm xe ô tô.
Đây là chiếc xe đã bị mất vào ngày 26 tháng 4 khi đang đỗ trước cửa nhà số 5 phố Phan Kế Bính, phường Cống Vị, quận Ba Đình.
Chỉ ít ngày sau, chiếc xe đã được giao bán công khai trên mạng.
Anh Phùng Đức Hoàng ở Phú Thọ là người đã mua lại chiếc xe với giá gần 200 triệu đồng.
Đến mua thì anh em cũng, thực ra là em ở quê cũng không có kinh nghiệm lắm, nên là em thấy có đủ giấy tờ thì là em mua đấy ạ.
Em con xe này thì là em mua lúc đấy là mua gần 200 triệu.
Quá trình điều tra, Công an Hà Nội xác định cả hai chiếc xe bị trộm đều được đưa về khu vực huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên để ngắt thiết bị định vị.
Từ đây, lực lượng cảnh sát hình sự công an Hà Nội đã lần ra một nhóm các đối tượng chuyên cầm cố và tiêu thụ các loại xe ô tô trộm cắp.
Trong đó đối tượng Nguyễn Thành.
Công sinh năm 1989, trú tại huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên, là đối tượng cầm đầu nhóm đối tượng chuyên tiêu thụ và cầm cố xe.
Đối tượng Lê Hoàng Đạt sinh năm 1991 là đối tượng chuyên trộm cắp xe và móc nối với Công để tiêu thụ xe trộm cắp.
Đạt biết được nhiều chủ xe ô tô thường gửi lại chìa khóa cho bảo vệ.
Theo đó, Đạt đã giả làm chủ xe vào lấy chìa khóa và đánh xe đi cầm cố cho Công lấy tiền.
Hiện nay, tất cả những chiếc xe tang vật này đều được đưa về Hà Nội để phục vụ công tác điều tra. Theo cơ quan công an, Nguyễn Thành Công là đối tượng cầm đầu ổ nhóm này, điều hành hai cơ sở cầm đồ trên địa bàn tỉnh Hưng Yên. Cả hai đều không có giấy phép hoạt động và nhận cầm cố nhiều xe ô tô gian, tức là xe do hành vi vi phạm pháp luật mà có.
Các cái xe ô tô này thì là gồm xe trước hết là xe do trộm cắp mà có, rồi xe lừa đảo, do xe lạm dụng tín nhiệm, rồi các cái xe của ngân hàng, các cái xe thế chấp ngân hàng.
Sau đó thì các đối tượng đã mượn hoặc là chính là chính chủ ngân hàng và cái số tiền vay để mua chiếc xe này đối với ngân hàng là rất lớn. Thì sau đó thì đến đấy cầm cố để lấy tiền với lãi suất rất cao. Và còn các cái xe khác thì là xe, ví dụ như các cái xe mà của những người có những cái cơ sở kinh doanh cho xe tự lái đã cho các đối tượng thuê.
Sau đó đối tượng thuê thì không sử dụng mà đi đến để cầm cố.
Như vậy, việc bóc gỡ ổ nhóm tội phạm này chính là hồi chuông cảnh báo các chủ phương tiện cũng như các tổ bảo vệ trông giữ bãi xe cần nâng cao cảnh giác trước thủ đoạn tinh vi của các đối tượng.
Về phía người dân, không vì ham hố xe ô tô giá rẻ.
Bởi rất có thể đây là những chiếc xe do hành vi vi phạm pháp luật mà có.